Theo Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương, thì tính đến ngày 18 tháng 3 đã có trên 2.000 xe hàng hóa trái cây nông sản được thông quan qua các cửa khẩu biên giới phía Bắc.
Trong đó thì xuất khẩu 1.063 xe và 7 toa, nhập khẩu 1.021 xe, số lượng tồn là 1.047 xe và 8 toa.
Các mặt hàng được xuất nhập khẩu chủ yếu là các sản phẩm nông sản, hoa quả, linh kiện điện tử, máy móc.
Cụ thể tại tỉnh Lạng Sơn, các cửa khẩu Hữu Nghị, Tân Thanh, Chi Ma đã xuất khẩu 505 xe và 7 toa quặng sắt, nhập khẩu 579 xe, tồn 985 xe và 8 toa.
Tỉnh Quảng Ninh các cửa khẩu chính Hoành Mô, lối mở km 3+4, cửa khẩu quốc tế Móng Cái đã xuất khẩu 109 xe, nhập khẩu 150 xe, tồn 58 xe.
Riêng tỉnh Lào Cai xuất khẩu có chuyển biến tích cực, tại cửa khẩu Kim Thành 2 xuất khẩu 370 xe, nhập khẩu 232 xe.
Đáng chú ý, cửa khẩu quốc tế đường sắt xuất khẩu 1.932 tấn hàng nông sản. Tỉnh Hà Giang, cửa khẩu Thanh Thủy xuất khẩu 64 xe, tỉnh Cao Bằng, cửa khẩu Tà Lùng, Trà Lĩnh xuất khẩu 15 xe, nhập khẩu 10 xe.